Đồng chí Phan Đình Trạc, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Phó trưởng ban thường trực Ban chỉ đạo tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 3 khóa 10.
Trưởng Ban Nội chính Trung ương đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bắc Kạn về tình hình kết quả thực hiện nghị quyết Trung ương 3 khóa 10.
Về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác phòng chống tham nhũng lãng phí.
10 năm qua, nhờ có sự lãnh đạo của các cấp ủy Đảng, chính quyền nên công tác phòng chống tham nhũng trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn đạt được một số kết quả quan trọng.
Tuy nhiên, việc tuyên truyền quán triệt nghị quyết Trung ương 3 khóa 10 chưa được thường xuyên.
Tham nhũng chủ yếu được phát hiện qua công tác thanh tra kiểm tra, đơn thư tố cáo.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Phan Đình Trạc đã ghi nhận những kết quả trong công tác phòng chống tham nhũng, lãng phí của tỉnh Bắc Kạn trong 10 năm qua.
Đồng chí đề nghị trong thời gian tới, tỉnh Bắc Kạn cần xây dựng, hoàn thiện, thực thi nghiêm túc các biện pháp phòng chống tham nhũng lãng phí, nâng cao trách nhiệm, sự gương mẫu của người đứng đầu.
Đội ngũ cán bộ, đảng viên, cán bộ giữ chức vụ cao càng phải gương mẫu, mở rộng phạm vi phòng chống tham nhũng, lãng phí ra ngoài khu vực nhà nước.
Tăng cường kiểm tra, thanh tra, giám sát để phát hiện xử lý tham nhũng lãng phí một cách nghiêm minh, kịp thời, công bằng, phù hợp.
Tài liệu đến đâu xử lý đến đấy, tránh tình trạng nhẹ trên nặng dưới, xây dựng văn hóa phòng chống tham nhũng lãng phí trước tiên là trong cán bộ đảng viên.